Tại Hải Dương, đoàn liên ngành của Ủy ban Nhân dân tỉnh đã kiểm tra việc thực hiện chấm dứt hoạt động sản xuất gạch đất sét nung bằng lò thủ công.
Lò thủ công cải tiến, lò liên tục kiểu đứng, lò tuy nen ở hai huyện Ninh Giang và Tứ Kỳ.
Tại huyện Ninh Giang đến thời điểm này có hai lò sản xuất gạch bằng lò úp vung có xử lý nước thải bằng nước vôi.
Và hai cơ sở sản xuất gạch liên tục kiểu đứng đã dừng hoạt động nhưng chưa tháo rỡ, 5 lò gạch vẫn hoạt động bình thường.
Đối với huyện Tứ Kỳ, mặc dù Ủy ban nhân dân huyện đã nhiều lần tuyên truyền, đôn đốc bằng văn bản và kiểm tra thực tế.
Yêu cầu các chủ lò gạch chấm dứt hoạt động sản xuất theo quy định. Tuy nhiên, các chủ lò gạch đều đưa ra nhiều lý do nhằm kéo dài thời gian dừng hoạt động.
Do đó đến nay huyện vẫn còn nguyên 23 lò gạch đang hoạt động tập trung ở hai xã Đại Đồng và Tứ Xuyên.
Tại hai huyện Tứ Kỳ và Ninh Giang, đoàn kiểm tra đánh giá việc chấp hành triển khai các quy định.
Chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc chấm dứt hoạt động sản xuất gạch đất sét nung bằng lò thủ công cải tiến.
Lò liên tục kiểu đứng và lò Tuy Len. Đoàn sẽ tổng hợp kế hoạch triển khai đề xuất kiến nghị của hai địa phương trên và báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh giải quyết.